Theo thông tin từ Bộ Giáo dục, kết thúc chọn sách, đa số các trường chọn theo cuốn chứ không chọn theo bộ.
Như vậy, việc cung ứng sách của đơn vị xuất bản sẽ phải theo thống kê của từng trường và từng địa phương.
Với hàng chục triệu bản sách giáo khoa phải in mới vào giữa tháng 8 tới.
Như dự kiến của các đơn vị xuất bản nhằm bảo đảm tiến độ như kế hoạch đặt ra.
Năm học 2020-2021, Việt Nam có 5 bộ sách giáo khoa lớp 1 mới được đưa vào sử dụng.
Trong đó các trường có xu hướng chọn các cuốn sách khác nhau trong nhiều bộ thay vì chọn một bộ duy nhất.
Cùng với đó, do ảnh hưởng của dịch Covid-19, tiến độ lựa chọn sách giáo khoa đã bị chậm so với dự kiến gần một tháng.
Hiện các nhà xuất bản đang tổng hợp số liệu chọn sách từ các địa phương để lên kế hoạch in ấn, phát hành.
Việc hoàn thành đúng tiến độ cũng là thách thức không nhỏ đối với các đơn vị xuất bản.
Đại diện Bộ Giáo dục và Đào tạo yêu cầu các địa phương và các đơn vị cung ứng sách giáo khoa.
Cần phối hợp chặt chẽ với nhau để đảm bảo kịp thời cung ứng bản giấy sách giáo khoa lớp 1 đến với các trường và học sinh đúng tiến độ.
Đặc biệt với những đầu sách có số lượng đăng ký thậm chí rất ít thì cũng vẫn phải đảm bảo.
Việc cung ứng không được như kế hoạch ban đầu do dịch covid 19.
Vì vậy, để giúp giáo viên sớm được tiếp cận sâu với những bộ sách này.
Trước mắt, các thầy cô nghiên cứu trước các chủ đề trong sách giáo khoa thông qua các bản sách điện tử để lên bài giảng và giáo án mới.